Hôm nay ngày 22 tháng 4 là ngày kỷ niệm 150 năm ngày sinh của Vladimir Ilyich Lenin.
Lãnh tụ của phong trào cách mạng vô sản Nga, là người phát triển học thuyết của Karl Marx và Friedrich Engels.
Ông là người sáng lập ra Quốc tế Cộng sản, đồng thời lãnh đạo nhân dân Nga tiến hành cách mạng tháng 10 Nga.
Thành lập ra nhà nước công nông đầu tiên trên thế giới do đảng của giai cấp vô sản lãnh đạo.
Ông là một trong 100 người có ảnh hưởng lớn nhất trên toàn thế giới.
Vladimir Ilyich Lenin, tên thật là Vladimir Ilyich Ulyanov, sinh ngày 22 tháng 4 năm 18.
Năm 1887, Lenin tốt nghiệp xuất sắc trung học và được vào thẳng Đại học Tổng hợp Kazan.
Tại đây, Lenin tham gia nhóm cách mạng trong sinh viên, trở thành thành viên của Hội đồng hương bí mật.
Năm 1894, Lenin được thừa nhận là người lãnh đạo của nhóm Marxist ở Nga.
Năm 1895, Lenin thành lập ở Petersburg Hội Liên hiệp đấu tranh giải phóng giai cấp công nhân.
Tập hợp các nhóm cách mạng ở Petersburg.
Tháng 2 năm 1897, Lenin bị bắt đi đầy 3 năm.
Năm 1900, người lại tập hợp những người mắc xích cách mạng thành lập đảng.
Chính quyền Nga Hoàng cấm Lenin sống ở thủ đô và các thành phố lớn.
Lenin phải ra nước ngoài cùng với Plekhanov lập ra tờ báo Tia Lửa.
Sau cách mạng tháng 10 Nga thành công năm 1917, theo đề nghị của Lenin, Hòa ước Brest với Đức được ký kết.
Lenin cùng với Trung ương Đảng và chính phủ Soviet trở về Moscow.
Lenin đã có công lao to lớn trong việc lãnh đạo cuộc đấu tranh của nhân dân lao động nước Nga Soviet.
Chống sự can thiệp quân sự của nước ngoài và lực lượng phản cách mạng trong nước.
Ngày 30 tháng 8 năm 1918, Lenin bị ám sát và bị thương nặng, nhưng sau đó ít lâu sức khỏe hồi phục.
Lenin là người sáng lập Quốc tế Cộng sản.
Tháng 3 năm 1919, Đại hội lần thứ 8 của Đảng Cộng sản Nga đã thông qua cương lĩnh mới của Đảng.
Lenin được bầu là Chủ tịch Ủy ban soạn thảo cương lĩnh mùa xuân năm 1900.
Ngày 21 tháng 4 năm 1924, Lenin qua đời ở làng Gorky, gần thủ đô Moscow.
Thi hài được lưu giữ trong lăng Lenin trên quảng trường đỏ Moscow cho tới nay.